Thời gian qua, Bộ Giáo dục và Đào tạo, các bộ ngành địa phương đã có nhiều cố gắng để sớm cho trẻ đến trường an toàn.
Theo tinh thần chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Sáng nay, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chủ trì cuộc họp trực tuyến với 63 tỉnh thành phố.
Về tình hình mở cửa trường học của các địa phương.
Phát biểu mở đầu cuộc họp, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh, sau hơn 2 năm chống dịch.
Đến nay, các điều kiện, năng lực phòng chống dịch trong nước khác trước rất nhiều.
Từng bước chuyển sang thực hiện thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát dịch bệnh.
Trong khi đó, việc mở cửa trường học là yêu cầu bức thiết. Về việc tổ chức dạy học thích ứng linh hoạt.
An toàn sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán tới nay.
Tại cuộc họp, một số ý kiến thống nhất đề nghị Bộ Y tế sớm có phác đồ điều trị cho trẻ em mắc COVID-19.
Ở các cơ sở y tế và tại nhà, sớm có vaccine tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Nghiên cứu vaccine tiêm cho trẻ dưới 5 tuổi, kiến nghị thống nhất quy trình xác định F1.
Hiện có sự khác nhau giữa quy định của Bộ Y tế và sổ tay hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn cho biết trong nửa đầu tháng 2, cả nước ghi nhận 329.
Ca mắc, trong đó số ca mắc từ 5 tuổi đến 18 tuổi chiếm 8,6%, dưới 5 tuổi chiếm 4,8%.
Bộ Y tế cho biết sẽ sớm có hướng dẫn về chăm sóc và thuốc điều trị cho học sinh mắc covid mười chín.
Nhằm đảm bảo sự an toàn, tạo sự yên tâm cho phụ huynh và xã hội.